Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai.
Để xử lý nhóm đối tượng thanh thiếu niên có hành vi dùng hung khí để cướp tài sản.
Lấy tiền tiêu xài và tổ chức sinh nhật cho bạn.
Qua theo dõi và bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự.
Đã truy xét và tạm giữ băng nhóm cướp tài sản tại huyện Bình Chánh.
Băng nhóm gồm 7 đối tượng có độ tuổi từ 13 đến 19 do Phạm Hoàng Ngọc Phú.
Sinh năm 2006, ngụ tp hcm cầm đầu và trực tiếp chỉ đạo đồng bọn cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Phú khai nhận để có tiền tiêu xài và tổ chức sinh nhật cho bạn.
Cả nhóm rủ nhau đi cướp tài sản. Mượn hai chiếc xe máy làm phương tiện, Phú cầm theo mã tấu.
Dao tự chế rồi cùng ba đối tượng khác đi nhiều tuyến đường để tìm người có tài sản để cướp.
Khi thấy thanh niên chạy xe airblade một mình trên đoạn đường tối vắng gần cầu Ông Thìn.
Huyện Bình Chánh. Cả bọn ép xe rồi dùng hung khí chém, rượt đuổi nạn nhân khiến nạn nhân.
Hoảng sợ bỏ xe chạy bộ. Các đối tượng sau đó mang xe về nhà trọ ở xã Bình Hưng cất.
Còn hung khí thì mang ra giấu trong cột điện ngoài đường ngay trước nhà trọ.
Trong lúc bàn nhau bán tài sản vừa cướp được thì một đối tượng trong nhóm tên Vàng nhận nhiệm vụ.
Đi tiêu thụ xe gian, tuy nhiên Vàng đã bỏ trốn cùng chiếc xe. Cả bọn đang chia nhau tìm đối tượng.
Vàng thì bị lực lượng công an bắt giữ. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc.